Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhôm Lâm Đồng, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức diễn tập.
Ứng phó sự cố bức xạ và hạt nhân. Tham gia diễn tập có hơn 100 người thuộc các đơn vị chức năng.
Của tỉnh Lâm Đồng và Viện Nghiên cứu Hạt nhân Đà Lạt.
Tình huống giả định một vụ cháy lớn xảy ra ở phân xưởng có sử dụng các nguồn phóng xạ kín CS 137.
Phát bức xạ gamma dùng để đo tỉ trọng vật liệu.
Khi đám cháy lan rộng làm rơi hai nguồn phóng xạ có khả năng phát tán phóng xạ ra môi trường.
Sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng và chuyên gia Viện Nghiên cứu Hạt nhân.
Đã đến phong tỏa hiện trường, thiết lập vành đai an toàn, bảo đảm an ninh trong quá trình ứng phó.
Tiếp đó là tổ chức kiểm tra mức độ nhiễm xạ, cách ly những người nghi ngờ tiếp xúc với nguồn phóng xạ.
Xử lý thu gom nguồn phóng xạ, tiến hành đưa các nạn nhân đi cấp cứu, tẩy xạ môi trường.